Theo Zing, sóng thần từ vụ phun trào núi lửa ở Tonga bất ngờ ập đến các bãi biển của New Zealand vào sáng sớm ngày 16 tháng 1.
Trong khi đó, Tonga vẫn chưa có báo cáo chính thức về thiệt hại.
Lily Mellon, một người dân địa phương ở cảng Hokianga tại Northland thuộc New Zealand cho biết.
Cô và nhóm của mình đang xuống vùng nước gần lối vào bến của cảng Bắc vào khoảng nửa đêm để bắt cá bơn.

Những gì tôi nhớ là bạn tôi hét lên, chạy đi.
Trong vòng vài phút, nước đã ngập đến eo của chúng tôi.
Trời tối, chúng tôi có đuốc và đèn pha, nhưng tất cả những gì tôi có thể thấy là nước xung quanh và chúng tôi chỉ chạy.
Một ngọn núi lửa ở biển Tonga đã phun trào vào ngày 15 tháng 1, dẫn đến các con sóng thần cao đến 1,2 mét.

Và tại nhiều quốc gia khác.
Trung tâm Cảnh báo sóng thần tại Thái Bình Dương ở Hawaii, Mỹ xác nhận vụ phun trào tạo nên một cột khói cao gần 20 km.
Trong khi một số vùng và quốc gia đã báo cáo thiệt hại từ sóng lớn do vụ phun trào núi lửa.
Các nước láng giềng vẫn chưa thể liên lạc với Tonga để xác định tình hình.
Mỹ kêu gọi người dân trên bờ biển Thái Bình Dương tránh xa bờ biển.
Trong khi đó, khu vực New South Wales của Australia đóng cửa các bãi biển.
Hàng trăm nghìn công nhân ở Nhật Bản được khuyến cáo sơ tán khi những con sóng cao hơn 1 m.

Các đợt sóng thần đã gây ra thiệt hại cho các tàu thuyền ở xa như New Zealand và Santa Cruz, California.
Các khuyến cáo về sóng thần trước đó đã được đưa ra ở Nhật Bản, Hawaii, Alaska và bờ biển Thái Bình Dương của Mỹ.

Ở bến thuyền Tutukaka, Northland, New Zealand, sự kết hợp của sóng thần vào khoảng 21 giờ 30 phút ngày 15 tháng 1.

Một số thuyền bị chìm, các thuyền khác mắc cạn hoặc va vào nhau.
Xa hơn về phía bắc, một số khu cắm trại trũng thấp đã được sơ tán trong đêm do thủy triều dâng.

Cảnh sát đã giúp sơ tán khoảng 50 người khỏi vịnh Mahinepua vào khoảng nửa đêm, một phát ngôn viên cảnh sát cho biết.
Ở Santa Cruz, California, các quan chức đang thống kê thiệt hại sau khi tàu thuyền bị hư hỏng nặng.
Nước ngập các đường phố và bãi đậu xe trũng thấp khiến ô tô nổi lên.

Tonga đã bị sóng thần tấn công và các phần lớn vẫn không thể liên lạc được vào ngày 16 tháng 1.
Khi các đường dây điện thoại và internet bị cắt đứt do vụ phun trào núi lửa.

Khác vẫn không có cập nhật vào chiều ngày 16 tháng 1.
Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern cho biết vẫn chưa có bất kỳ báo cáo chính thức nào.

Bà cũng cảnh báo rằng các nhà chức trách vẫn chưa thể liên hệ với một số khu vực ven biển và các đảo nhỏ hơn.
Bà Ardern cho biết đã có thiệt hại đáng kể đối với tàu thuyền và cửa hàng dọc theo bờ biển Tonga.

Làm ô nhiễm nguồn cung cấp nước.

Nhưng bà Ardern hy vọng có thể sẽ gửi viện trợ đến vào ngày 17 tháng 1.

Dữ liệu Trung tâm Sóng thần Thái Bình Dương cho biết đã phát hiện những con sóng cao 80 cm.
Sự kiện tuyệt chủng từng hủy diệt thế giới, sự kiện thứ sáu đang diễn ra ngay lúc này.
Theo Daily Mail, các nhà khoa học lo sợ sự kiện tuyệt chủng lần thứ sáu có thể xảy ra.

Nhưng mặc dù sự kiện này vô cùng khủng khiếp, xóa sổ khoảng 76% số loài trên thế giới.

Một là sự kiện tuyệt chủng Ordovic Silurian xảy ra 444 triệu năm trước.

Ba là sự kiện tuyệt chủng Permian 252 triệu năm trước.

là sự kiện lớn nhất mà trái đất có thể xảy ra
Đất phải đối mặt và là sự kiện ảnh hưởng sâu sắc đến hệ sinh thái của hành tinh chúng ta.
Tất cả sự sống trên trái đất ngày nay có nguồn gốc từ khoảng 10% động thực vật.
Và vi sinh vật sống sót sau cuộc đại tuyệt chủng Permian này.
Bốn là sự kiện tuyệt chủng kỷ Jura 201 triệu năm trước.

Năm là sự kiện tuyệt chủng kỷ Phấn trắng Paleogen 66 triệu năm trước.

Khói bụi và các mảnh vỡ bắn lên bầu khí quyển, dẫn đến sự nguội lạnh toàn cầu.

Sự kiện này đã khiến khoảng 76% số loài trên thế giới bị xóa sổ.

Nhưng giờ đây, các nhà khoa học cảnh báo rằng sự kiện tuyệt chủng thứ sáu.
Có thể đang xảy ra ngay trước mắt chúng ta.

Lao về phía chúng ta từ bên ngoài không gian.
Nó cũng không liên quan đến các màng kiến tạo của trái đất cử động.

Các nhà khoa học đã nhiều lần cảnh báo rằng lũ lụt, hạn hán và cháy rừng do biến đổi khí hậu.
Có thể gây ra nhiều thiệt hại cho hành tinh của chúng ta, nặng nề tương tự như một vụ va chạm.
Của tiểu hành tinh hoặc một vụ phun trào núi lửa khổng lồ.

Như phá rừng, săn bắn và đánh bắt thủy hải sản.

Cũng như ô nhiễm và biến đổi khí hậu do con người gây ra.
Cũng là những mối đe dọa nghiêm trọng đối với hành tinh của chúng ta.
Giáo sư Gerardo Ceballos thuộc Đại học Quốc gia Mexico ở thành phố Mexico cảnh báo.
Đã có nhiều bằng chứng cho thấy thế giới đang trải qua một cuộc đại tuyệt chủng hàng loạt lần thứ sáu.
Hiện có nhiều báo cáo và các nghiên cứu khoa học cho rằng các quần thể sinh vật trên trái đất.
Đang chứng kiến một cuộc đại tuyệt chủng hàng loạt lần thứ sáu, ông Ceballos nhấn mạnh.

Bất cứ điều gì chúng ta đang làm trong 10 đến 50 năm tới sẽ xác định tương lai của nhân loại.
Các chuyên gia cho biết tỷ lệ tuyệt chủng đang ở mức độ báo động.

Theo họ, nếu tốc độ tuyệt chủng hiện tại tiếp diễn như trên.
chúng ta có thể phải chứng kiến sự tuyệt chủng hàng loạt lần thứ sáu trong khoảng hai trăm bốn mươi năm trăm bốn mươi năm tới